các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nước này ở thủ đô Kiev, Ukraine. Sputnik trích dẫn thông cáo chính thức từ cơ quan đối ngoại toàn cầu Canada cho hay.
Khi chúng tôi tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình, ưu tiên cao nhất của chúng tôi vẫn là sự an toàn và an ninh của người Canada.
Các nhân viên của chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ lãnh sự cho công dân Canada theo yêu cầu.
Tuy nhiên, thông cáo lưu ý, Đại sứ quán Canada tại Ukraine vẫn mở cửa.
Phía Canada cũng khẳng định sẽ tăng cường các khả năng ngoại giao và tiếp tục đánh giá, đối phó với các diễn biến nhằm hỗ trợ quốc gia Đông Âu. Tuần trước,
Cần phải cân nhắc lại các lệnh trừng phạt của Mỹ đối với Cuba, Triều Tiên và Iran trước đó nhằm buộc các nước này thay đổi hành vi, đôi khi dẫn đến những kết quả không mong muốn.